Sáng nay tiếp tục chương trình phiên họp thứ 13 Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14.
Cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật lý lịch tư pháp.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu điều hành phiên họp.
Trong phiên thảo luận sáng nay đã nhận được rất nhiều ý kiến từ các cơ quan như Bộ Tư pháp.
Ủy ban Tư pháp và Bộ Công an. Các đại biểu nhất trí với sự cần thiết ban hành dự án luật.
Nhưng lại chưa thống nhất với nội dung là có đưa lý lịch tư pháp của pháp nhân vào dự án luật hay không.
Về phía Ủy ban Tư pháp và Bộ Công an đều cho rằng việc đưa lý lịch tư pháp của pháp nhân.
Vào nội dung của luật là rất cần thiết vì điều này liên quan đến quyền hoạt động kinh doanh thương mại.
Sản xuất của pháp nhân đó. Qua ý kiến của các đại biểu, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy.
Dự án luật còn nhiều điểm chưa được thống nhất giữa Bộ Tư pháp và Ủy ban Tư pháp.
Vì vậy hai bên cần nghiên cứu và bàn bạc lại nội dung này một cách cụ thể và thống nhất.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đề nghị cơ quan thẩm tra lại theo đúng quy định ban hành.
Văn bản pháp.
Luật là sự cần thiết phải sửa đổi và khi sửa có phù hợp và thống nhất với hiến pháp và pháp luật hay không.
Phải làm rõ được điều đó cũng như tính khả thi áp dụng trong thực tiễn.
Bên cạnh đó, cũng phải đánh giá được tác động của dự án luật trong cuộc sống.
Có như vậy mới đủ điều kiện trình Quốc hội.